Chợ Bình Tây đang được lập hồ sơ xếp hạng di tích kiến trúc nghệ thuật của thành phố Hồ Chí Minh.
Và đây là đợt trùng tu lớn nhất từ trước tới nay.
Chợ được xây dựng từ năm 1928 đến năm 1991 thì cải tạo nâng cấp lần thứ nhất.
Ngôi chợ 88 tuổi này đã chính thức đóng cửa để nâng cấp một lần nữa.
Sau gần 90 năm hoạt động, ngôi chợ đầu mối lớn nhất nhì thành phố Hồ Chí Minh.
Đang có những dấu hiệu xuống cấp nghiêm trọng, ngói và các mảng vữa trên trần gây nguy hiểm cho tiểu thương lẫn khách hàng.
Chính vì vậy, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và Sở Công Thương đã đi đến quyết định đóng cửa để nâng cấp, trùng tu chợ Bình Tây.
Tổng vốn đầu tư công trình hơn 104 tỷ đồng, dự kiến kéo dài khoảng một năm.
Trong thời gian này, hơn 1.000 tiểu thương đang kinh doanh tại đây sẽ di rời hàng hóa sang kinh doanh.
Tại khu vực chợ tạm trên đường Tháp 10 đối diện với ngôi chợ cũ.
Chợ tạm sẽ hoạt động từ 6 giờ sáng đến 19.
9 giờ tối hàng ngày. Hiện đã có 1.446 sạp đăng ký hoạt động tại chợ tạm.